Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình nhân dân. Quý vị thân.
Mến, mỗi tuần chúng ta sẽ cùng khám phá và tìm hiểu những nét văn hóa của đồng bào các dân tộc trên.
Khắp mọi miền đất nước. Từ những vẻ đẹp riêng biệt đó đã tạo nên một bức tranh văn hóa phong phú, đầy.
Màu sắc. Và tuần này, chương trình sẽ tới vùng đất nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nằm ở cửa ngõ Tây Bắc của Tổ quốc, Yên Bái là nơi sinh sống của 30 dân tộc anh em. Mỗi dân tộc.
Mang một bản sắc văn hóa riêng biệt nhưng hòa quyện với nhau tạo thành sắc thái văn hóa.
Mang nét đặc trưng của Yên Bái. Nhắc đến nơi này là nhắc đến cánh đồng Mường Lò rộng lớn, là.
Cái nôi của văn hóa Thái. Tuy nhiên, đây cũng là quê hương của đồng bào Khơ Mú với đời sống văn.
Hóa vô cùng phong phú, giàu bản sắc.

Thưa quý vị và các bạn, người Khơ Mú là một trong những dân tộc sinh sống lâu đời ở vùng Tây Bắc.
Việt Nam, là dân tộc không có chữ viết, do đó tất cả những điệu múa, câu hát và những phong tục truyền.
Lại cho con cháu đều từ hình thức truyền khẩu. Ở Yên Bái, người Khơ Mú sống chủ yếu tại hai huyện.
Văn Chấn và Trạm Tấu. Cộng đồng người Khơ Mú tại Yên Bái tuy ít, sống rải rác, song đời sống văn.
Hóa của họ là cả một kho tàng lớn cần được lưu giữ và phát triển. Ngoài tên gọi Khơ Mú, đồng bào còn có.
Tên gọi Xá Cẩu hay người Xá. Tiếng nói riêng thuộc nhóm ngôn ngữ Môn Khmer. Dân tộc Khơ Mú gắn bó với.
Nương rẫy. Từ kinh tế nương rẫy, họ đúc kết cho mình nhiều kinh nghiệm quan sát tự nhiên để thuận lợi cho.
Việc làm nương và văn hóa tinh thần cũng từ đó mà phát triển. Điều đáng quý là đồng bào vẫn giữ được.
Những nét văn hóa truyền thống không bị hòa lẫn hoặc mai một trong cộng đồng các dân tộc anh em sinh.
Sống trên địa bàn. Điều đó được thể hiện rõ nhất ở loại hình sinh hoạt văn hóa cộng đồng là dân ca và.
Dân vũ. Nó được các nhà nghiên cứu văn hóa đánh giá là một thành tố không thể thiếu trong kho tàng dân.
Ca dân vũ của Việt Nam bởi nó phản ánh một cách sâu sắc cuộc sống lao động sản xuất nông nghiệp của.
Người Khơ Mú. Đồng thời qua đó thể hiện sức mạnh gắn kết cộng đồng trong quá trình chinh phục và làm.
Chủ thiên nhiên.

ngan khe suối của đời sống hòa mình vào thiên nhiên scores ba năm hai nghìn năm century nặng mười toàn kết
anh chờ chưa nói được hpose do thơ háng hạ t marg lanes mong mu anh sợ h att em bon chân xa h conspirada
Nổi bật trong số đó là hát tôm, một thể loại dân ca truyền thống.
Giống như hát ghẹo của người Kinh, hát ví của người Tày, hát sỉnh ca của người Cao Lan, hát tôm của đồng bào Khơ Mú cũng là một loại hình dân ca gắn với đời sống sinh hoạt từ xa xưa và xuất hiện trong hầu hết các hoạt động văn hóa.
Chúng tôi có nhiều làn điệu dân ca và dân vũ truyền thống. Trong số đó tôi thấy hát tơm là thể loại dân ca được nhiều người yêu thích nhất và xuất hiện nhiều trong đời sống như mừng nhà mới, đám cưới hỏi, lễ Tết và giao duyên.
Cũng vì mê các nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình mà sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự, tôi đã tình nguyện về quê hương để tham gia vào các hoạt động văn hóa cũng như phát triển bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc mình.

cũng vì mê các nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình mà sau khi hoàn thành nhiệm vụ quân sự tôi đã tình nguyện về quê hương để tham gia vào các hoạt động văn hóa cũng như phát triển bảo tồn văn hóa
Mà tất thảy những ai làm công tác văn hóa cũng đều nể phục và kính trọng ông.
Nể phục bởi sự am hiểu về phong tục văn hóa dân tộc, kính trọng bởi sự tâm huyết và hết mình với các hoạt động bảo tồn văn hóa quê hương của ông.
Trong phần lớn các công việc tổ chức, phục dựng các lễ hội hoặc thực hiện phong tục truyền thống của người Khơ Mú, mọi người đều phải tìm tới ông để nhờ ông tư vấn và giúp đỡ.
Đến nay, các phong tục truyền thống của người Khơ Mú như tục lấy nước mới, thờ cúng tổ tiên hay các lễ hội cầu mưa, lễ hội cầu mùa, lễ hội mẹ lúa đã dần được khôi phục và được thế hệ con cháu thực hiện ngày càng phổ biến hơn. Vâng, ông thứ nhất là.
Ngon dẻo. Bánh ở đây cũng thường được gói theo khuôn dài thay vì khuôn vuông như bánh chưng thông thường.
Người Mường và người Thái nơi đây quan niệm, bánh chưng đen và bánh chưng nếp cẩm không chỉ giúp xua tan ốm đau bệnh tật.
Sau cả một năm làm việc vất vả. Mà đặc biệt, trong những ngày đầu năm, món bánh này còn giúp xua đuổi tà ma.
Đón một năm mới tốt đẹp và an lành.
Bánh chưng đen thì nói chung là nó là bánh truyền thống, cũng có tác dụng là cái bột của cái cây lúc lắc này.
Thứ nhất là chữa được bệnh gan này, với lại một số bệnh nó giải độc các bệnh khác.
Với lại nếu theo như dân gian ở đây thì cứ đến ngày Tết, ngày lễ thì các cụ truyền lại là cái bánh cây lúc lắc này.
Là người ta có thể là đặt thắp hương cái bánh này để trừ tà ma này.
Với lại.
Ăn thì nó có cái vị nó đậm hơn cái bánh chưng bình thường của mình.
Thứ nhất là nó rất là ngậy, thơm và ngon.
Còn bánh chưng nếp cẩm thì ăn thì cái nếp cẩm này thì cũng là làm thuốc.
Bởi vì là thường thường nếu mà như mình mà bị, thứ nhất là bị bệnh khớp này.
Hoặc là người gãy chân gãy tay là trong cái vị bao giờ người ta cũng phải có cái vị của cái cây này.
Nó sẽ làm liền da, liền thịt. Với lại như là phụ nữ mà sinh đẻ thì người ta ăn nếp cẩm thì nó sẽ.
Chống thiếu máu.
Những chiếc bánh chưng giản dị, mộc mạc như tấm lòng của người dân nơi đây.
Nhưng ẩn sâu trong đó là sự tinh túy của đất trời và tấm lòng của những người gói bánh.
Mỗi miếng bánh chưng đen là sự tổng hòa của mùi gạo quyện với than núc nác.
Vị bùi của đỗ, vị ngậy của thịt, làm người ăn như thưởng thức được cả mùi cỏ cây, ruộng đồng, đất trời.
Và thiên nhiên nơi vùng cao Yên Bái.
Đến nay, nhiều gia đình vẫn duy trì việc làm bánh chưng đen như một cách gìn giữ văn hóa ẩm thực riêng của dân tộc mình.
Thưa quý vị và các bạn, hương vị đậm đà của món bánh chưng đen, bánh chưng nếp cẩm Yên Bái.
Cũng đã khép lại chuyến hành trình của chúng tôi tuần này.
Chúng tôi luôn mong muốn nhận được ý kiến đóng góp cho chương trình qua hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0432 6.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tuần sau.